Sang ngày hôm nay, khối không khí lạnh có xu hướng là suy yếu.
Nên thời tiết tại các tỉnh thành thuộc khu vực phía Đông Bắc Bộ phổ biến ít mưa.
Trưa chiều hứng nắng với mức nhiệt độ tăng nhẹ lên mức là 14 hai mươi hai độ.
Tuy nhiên từ chiều tối mai thì khối không khí lạnh sẽ tăng cường trở lại.
Và gây mưa rào rải rác, cùng với đó nền nhiệt độ sẽ giảm nhẹ.
Sang đến ngày mùng 6 thì mưa lại giảm và nên nhiệt độ lại tăng trở lại.
Tại các tỉnh thành thuộc khu vực phía Tây Bắc Bộ trong hôm nay và ngày mai.
Cũng ít mưa với mức nhiệt tăng nhẹ lên ngưỡng là 14 hai mươi hai độ.
Sau đó từ chiều tối ngày mai thì nền nhiệt độ sẽ giảm nhẹ khoảng từ 1 cho đến 2 độ.
Trời rét đậm, có nơi rét hại.
Thời tiết tại các tỉnh thành từ Thanh Hóa đến khu vực Nghệ An.
Trong 3 ngày tới phổ biến ít mưa với mức nhiệt độ giao động trong khoảng là 14 đến 23 độ.
Trong khi đó khu vực từ Hà Tĩnh đến Thừa Thiên Huế.
Thì do chịu ảnh hưởng của không khí lạnh kết hợp với gió đông.
Nên mưa rông sẽ tiếp tục kéo dài trong nhiều ngày nữa.
Có nơi có mưa to đến rất to.
Nguy cơ xảy ra lũ quét, xa lở đất tại khu vực vùng núi.
Và ngập úng tại các khu vực trũng thấp còn tiềm ẩn.
Gây ảnh hưởng sâu đến sản xuất và đời sống của người dân.
Nền nhiệt độ tại đây giao động ở mức là từ 20 đến 27 độ.
Khu vực từ Đà Nẵng đến Ninh Thuận, Bình Thuận trong 3 ngày tới.
Cũng có mưa vừa mưa to, có nơi mưa rất to.
Do mưa kéo dài nên người dân tại đây cần đề cao cảnh giác.
Với lũ quét, xa lở đất và ngập úng ở vùng trũng thấp.
Còn về nhiệt độ, nền nhiệt tại đây vẫn giao động.
Ở mức là từ 21 đến 29 độ.
Vùng cao Tây Nguyên từ ngày mai trở đi thì mưa sẽ giảm dần.
Chỉ còn xuất hiện rải rác vào lúc chiều tối.
Còn về nhiệt độ tại đây có xu hướng tăng nhẹ lên ngưỡng.
Là 17 đến 30 độ, trời rét nhẹ về đêm và sáng sớm.
Khu vực Nam Bộ, do chịu ảnh hưởng của nhiễu động ở phía Nam.
Nên có mưa rào rải rác và có nơi có rông về lúc chiều tối.
Ban ngày thì có nắng gián đoạn.
với nhiệt độ tại đây nền nhiệt độ sẽ giảm dần
Đây tăng nhẹ, phổ biến trong khoảng là từ 22 đến 33 độ.